Trong hai đêm 23 và 24 tháng 7, tổ kiểm tra liên ngành gồm Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh.
Và thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Tiền Giang đã kiểm tra phát hiện và bắt quả tang 7 phương tiện.
Đang khai thác cát trái phép trên tuyến sông Tiền, đoạn thuộc địa bàn xã Thới Sơn.
Thành phố Mỹ Tho và xã Tam Bình, huyện Cai Lậy.
Tại thời điểm kiểm tra, trên mỗi phương tiện đang chứa từ 5 đến 35 mét khối cát khai thác trái phép.
Đồng thời, người điều khiển phương tiện không xuất trình được các giấy tờ có liên quan đến việc điều khiển phương tiện.
Và hoạt động khai thác cát trên sông Tiền.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với 7 phương tiện trên và buộc bơm cát trả lại lòng sông.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh phối hợp với Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Tiền Giang.
Đang tiếp tục điều tra xác minh xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.